Quý vị và các bạn thân mến, Sapa không chỉ có những danh lam thắng cảnh đẹp, khung cảnh nên thơ, hùng vĩ, những món ăn độc đáo, mà Sapa còn có những nét văn hóa truyền thống giàu bản sắc của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Một trong những nét văn hóa mà chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn trong tạp chí Sắc màu dân tộc kỳ này là hát giao duyên của người Dao Đỏ ở xã Bản Khoang, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Hiện nay, dân số người Dao đỏ ở huyện Sapa, tỉnh Lào Cai chỉ đứng sau người Mông. Họ sống tập trung ở các xã thung lũng như Bản Khoang, Tả Phìn, Trùng Trải, Thanh Kim.
Nậm Cang, Suối Thầu. Nếu người Mông thường chọn những nơi núi cao để sống, thì người Dao lại chọn thung lũng hoặc lưng chừng núi để chỉa ngô, trồng lúa và thảo quả.
Các lái buôn thường đến tận nhà để thu mua, nhờ đó cuộc sống của họ được nâng cao.
Người Dao Đỏ luôn tự hào là một trong những dân tộc đến nay vẫn lưu giữ được khá nhiều nét văn hóa cổ truyền độc đáo như tiếng nói.
Chữ viết, trang phục, phong tục tập quán và đặc biệt là làn điệu hát giao duyên truyền thống.

Giá trị văn hóa tinh thần của đồng bào Dao được thể hiện trong những giai điệu da diết làm say đắm lòng người, mãi ngân vang, tỏa sáng nơi đại ngàn hùng vĩ.